Bác sĩ Nguyễn Tiến Thành, Hội Gia liễu Việt Nam cho biết, bệnh nhân đến khám trong tình trạng da ửng đỏ, kích ứng, cảm giác nóng rát vùng bôi mỹ phẩm, đồng thời môi xuất hiện mụn nước đau rát.
Cô gái cho biết gần đây săn được một bộ sản phẩm chăm sóc da của thương hiệu nổi tiếng trong hội thanh lý đồ second hand, chi phí bằng 1/5 bình thường.
Người bán cam kết sản phẩm còn rất mới, chỉ sử dụng một vài lần nhưng không hợp nên bán lại.
Một ngày sau sử dụng, cô bắt đầu thấy da đỏ và châm chích gây khó chịu.
Người bán giải thích là các sản phẩm đang phát huy tác dụng, phải dùng thêm vài ngày nữa các triệu chứng trên sẽ hết.
Tuy nhiên, sau khoảng 3 ngày, bệnh nhân thấy da mình ngày càng đỏ, kích ứng, đồng thời môi xuất hiện mụn nước đau rát.
Bác sĩ Thành chẩn đoán cô gái bị viêm da kích ứng và nhiễm herpes môi do dùng sản phẩm không đảm bảo nguồn gốc.
Bác sĩ chăm sóc da tại chỗ, ánh sáng trị liệu, uống thuốc ức chế virus.
Bác sĩ nhận định, việc dùng chung các sản phẩm mỹ phẩm như son môi, mascara, bút viền mắt, bông phấn trang điểm tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm virus, vi khuẩn, nấm rất lớn.
Thực tế, những dụng cụ trang điểm như thế này là nơi ẩn chứa rất nhiều hóa chất và virus gây nhiễm bệnh.
Mặc dù môi là vùng bán niêm mạc rất dễ tổn thương, nguy cơ nhiễm virus herpes vi khuẩn.
Ngoài ra, bạn không thể kiểm tra được nguồn gốc của sản phẩm nên nguy cơ gặp tình trạng hàng nhái kém chất lượng có thể xảy ra.
Việc sử dụng mỹ phẩm giả có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe làn da vì thực chất không ai biết thành phần và hàm lượng trong mỹ phẩm đó.
Chưa kể dung tích sản phẩm còn lại trong chai cụ thể là bao nhiêu cũng không thể đong đếm chính xác.
Làm đẹp luôn là nhu cầu thiết yếu hàng ngày của đa số chị em và không ít người luôn mơ ước một làn da trắng sáng khỏe mạnh một cách cấp tốc.
Nắm bắt được tâm lý đó, không ít những đơn vị phân phối đã tung ra những sản phẩm không rõ nguồn gốc cũng như các thành phần dẫn đến những hiểm họa khôn lường cho da.
Mỹ phẩm trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại mỹ phẩm, nhưng đa số các sản phẩm đều không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Những sản phẩm này được bán tràn lan mà chúng ta có thể dễ dàng bắt gặp ở các cửa hàng nhỏ, các khu chợ.
Giá của mỗi sản phẩm thường rất rẻ, nhưng theo lời của người bán lại có công dụng giống như các loại mỹ phẩm của thương hiệu đắt tiền.
Nhiều người chỉ vì tin vào những lời quảng cáo đó khi sử dụng mỹ phẩm để vướng vào tình trạng tiền mất tật mang.
Tăng nguy cơ gây ung thư da.
Việc sử dụng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc sẽ khiến tăng nguy cơ ung thư da vì trong các loại mỹ phẩm không rõ nguồn gốc có chứa rất nhiều chất độc hại, gây hại cho da.
Lời khuyên dành cho các chị em phụ nữ không nên tin vào những lời quảng cáo, cũng như không nên mua những mỹ phẩm không rõ nguồn gốc rõ ràng để ảnh hưởng đến sức khỏe.
Mỹ phẩm không rõ nguồn gốc rất độc hại đối với.
Những trường hợp dạng nhẹ chỉ gây kích ứng cho da, nhưng đối với trường hợp nặng, da bị tổn thương nặng, khó thở, tức ngực.
Bởi vậy khi mua mỹ phẩm, bạn nên chọn những loại mỹ phẩm của thương hiệu lớn để đảm bảo về chất lượng của sản phẩm.
Những sản phẩm của thương hiệu lớn đều phải trải qua một quá trình nghiên cứu lâu dài và có giấy chứng nhận của các cơ quan chức năng.
Làm hại mắt.
Đối với những sản phẩm như chì kẻ mắt, mascara thì sử dụng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc có khả năng sẽ làm mù lòa.
Bởi trong mascara chứa các chất có thành phần gây hại cho mắt và khi sử dụng lâu ngày sẽ làm tăng nguy cơ bị mù vĩnh viễn.
Bởi vậy khi đi mua các loại mỹ phẩm cho mắt nên tìm hiểu kỹ nguồn gốc xuất xứ trước khi mua nếu không muốn gặp hậu quả nghiêm trọng.
Có chứa chất chì gây hại cho sức khỏe.
Đối với những loại son môi thường là sản phẩm chứa chất trì nhiều nhất, một chất gây hại cho sức khỏe.
Chì thường gây hại cho dạ dày, não, phổi nếu tiếp xúc trong một thời gian dài vì son môi có thể dính vào thức ăn và đi vào cơ thể.
Đối với son môi càng chứa nhiều chì thì son càng lâu phai.
Bạn cần chú ý khi mua các loại son môi, cần phải chọn lọc kỹ càng và không nên tiết kiệm để gây hại cho da.
Gây kích ứng cho da.
Đây có lẽ là hậu quả thường xảy ra khi sử dụng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Bởi trong mỹ phẩm thông thường chứa các chất độc hại như corticoid, paraben, formaldehyde, propylene glycol, chì, thủy ngân, kẽm, cyanua.
Những chất này thường có giá thành rất rẻ nhưng hiệu quả rất nhanh.
Vì vậy nhiều người thường nghe theo những lời quảng cáo hoặc truyền miệng để gây hại cho sức khỏe.
Bác sĩ khuyến cáo chị em không nên dùng chung mỹ phẩm, dụng cụ trang điểm, các sản phẩm thanh lý không rõ nguồn gốc.
Lưu ý khi đi mua các loại mỹ phẩm cần phải lựa chọn những thương hiệu nổi tiếng, chọn những loại mỹ phẩm nào để phù hợp với làn da của mình.
Đối với làn da khô nên chọn những loại có chứa nhiều dầu.
Còn đối với làn da nhạy cảm, nên chọn những sản phẩm được chiết xuất từ thiên nhiên.
Đặc biệt, trước khi quyết định mua mỹ phẩm, cần lấy một ít sản phẩm thoa lên vùng da ở cẳng tay để một thời gian xem có bị kích ứng không rồi mới quyết định nên mua.
Để có một làn da trắng sáng mịn màng như mong ước, không nên chọn những loại mỹ phẩm không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, gây nên hậu quả nghiêm trọng.
Khi sử dụng mỹ phẩm cần có sự thông minh, biết chọn những loại mỹ phẩm nào phù hợp và uy tín đảm bảo.